Trong khuôn khổ chuyến thăm Liên bang Nga của đoàn Việt Nam, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã hội đàm với Phó Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Dmitry Kozak.
Nhằm trao đổi về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, góp phần củng cố quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Hai phó thủ tướng nhất trí rằng hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư Việt Nga đã và đang phát triển tích cực thời gian qua.
Trong đó, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 4,5 tỷ đô la Mỹ năm 2018 và 3,77 tỷ đô la Mỹ trong 10 tháng đầu năm 2019.
Hợp tác đầu tư giữa hai nước cũng được mở rộng với nhiều dự án mới được triển khai tại hai nước.
Hai bên thống nhất tiếp tục phối hợp cùng tháo gỡ các rào cản phi thuế quan, tạo điều kiện cho hàng hóa hai nước xuất sang thị trường của nhau.
Đặc biệt đối với các mặt hàng nông thủy hải sản nhằm phát huy hơn nữa tiềm năng và thế mạnh của hai nước.
Trong đó có các lợi thế mà Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh.
Kinh tế Á Âu mang lại.
Hai bên nhất trí và tiếp tục đẩy mạnh và mở rộng quy mô các dự án trong lĩnh vực năng lượng và dầu khí.
Đặc biệt nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của các liên doanh Vietso Petro và Rusviet Petro.
Ủng hộ sự hiện diện lâu dài của các doanh nghiệp Nga tại Việt Nam.
Đồng thời hai bên nhất trí tiếp tục khuyến khích tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp dầu khí hai nước tham gia vào các dự án mới.
Bao gồm các dự án thăm dò và khai thác dầu khí cũng như điện khí.
Hai bên hoan nghênh việc Việt Nam và Nga đã chính thức kết nối và tiến hành giao dịch thanh toán bằng thẻ nội địa từ tháng 11 năm 2019 vừa qua.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp lãnh đạo các tập đoàn dầu khí Gazprom, Zarubezhneft và công ty Power Machines.
Tại các cuộc gặp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn hoan nghênh tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nga.
Mở rộng hoạt động thăm dò và khai thác dầu khí tại thềm lục địa Việt Nam và các lĩnh vực khác.
Hoàn nghênh việc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam và Gazprom sớm ký kết thỏa thuận hợp tác chiến lược trong giai đoạn 10 năm tới.